Trung tuần tháng 8 vừa qua, do thời tiết mưa nhiều, diễn biến phức tạp nên dự án cao tốc Hạ Long Vân Đồn.
Tỉnh Quảng Ninh đã xuất hiện 37 điểm sạt lở, đặc biệt là tuyến kè quốc lộ 18 đoạn đi qua tổ 11.
Khu 2 phường Cửa Ông, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh có hiện tượng bị nghiêng.
Nhiều điểm dạn nứt tiềm ẩn nguy cơ sạt đổ.
Tuyến kè thuộc dự án đường cao tốc Hạ Long Vân Đồn do BOT Biên Cương làm chủ đầu tư.
Có chiều cao 7 m, dày hơn 14 m. Hiện phần tường kè đã bị nghiêng so với chân kè khoảng 40 cm.
Phần nền đường cao tốc có dấu hiệu bị sụt lún, lộ ra các vết nứt.
Với hiện tượng rạn nứt bờ kè, đơn vị chủ đầu tư BOT Biên Cương mới chỉ tạm thời phủ bạt để ngăn nước và đất đá tràn xuống nhà dân.
Hiện vẫn chưa có biện pháp xử lý hiệu quả và triệt để.
Trước việc tuyến kè có nguy cơ sạt đổ, Ủy ban nhân dân phường Cửa Ông đã tiến hành di rời các hộ dân.
Đồng thời, thành phố.
Cẩm Phả triển khai công tác đền bù giải phóng mặt bằng đối với các hộ dân này.
Đối với vị trí bờ kè đang có dấu hiệu nghiêng và rạn nứt tại đoạn đi qua tổ 11 khu 2 phường Cửa Ông.
Để bảo đảm an toàn giao thông qua khu vực này, BOT Biên Cương đã cho tạm dừng lưu thông tuyến làn có nguy cơ sạt đổ.
Triển khai một số biện pháp gia cố tạm thời.
Trước mắt, sự cố về tuyến kè đã ảnh hưởng đến đời sống của người dân nơi đây.
Về lâu dài, công ty cổ phần BOT Biên Cương cần xác minh rõ nguyên nhân tuyến kè bị nghiêng.
Trên cơ sở đó, có phương án xử lý triệt để, bảo đảm an toàn tính mạng, tài sản của các hộ dân.
Hôm qua, đoàn kiểm tra đánh giá công tác ứng phó thiên tai của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cũng đã có buổi làm việc với tỉnh Quảng Ninh về tình hình triển khai khắc phục hậu quả mưa lũ trên địa bàn tỉnh.